Tiêm vaccine tăng cường vẫn luôn được các chuyên gia y tế khuyến cáo là một trong những phương pháp phòng chống COVID-19 hiệu quả.
Dữ liệu cho thấy tỷ lệ tử vong do COVID-19 ở những người đã tiêm liều vaccine tăng cường là 1 trong 61.000 người.
Bang Queensland, Australia đã ghi nhận người đã tiêm ba liều vaccine có nguy cơ tử vong COVID-19 thấp hơn 20 lần.
So với những người chưa chủng ngừa.
Nhà virus học Lara Herrero của Đại học Griffith không tin khả năng một người nào đó đã tiêm liều vaccine tăng cường chết.
Vì virus SARS-CoV-2 là khoảng 161.000 người, chỉ chiếm hơn 10% tổng số ca tử vong trong 2 tháng qua.
Tuy nhiên, Yvette D'Ath, người đứng đầu ngành y tế của bang Queensland cho biết, chỉ 62% cư dân đủ điều kiện từ 16 tuổi trở lên đã tiêm liều thứ ba.
Tiến sĩ Herrero.
Đã nhận định, dữ liệu là bằng chứng rất rõ ràng, tiêm nhắc lại là cách bảo vệ tốt nhất chống lại COVID-19 bên cạnh giãn cách xã hội, đeo khẩu trang và vệ sinh tay.
Bên cạnh đó, Giám đốc Y tế Queensland John Gerrard đã đánh giá hiện tại COVID-19 là một căn bệnh khác với những gì mà các bác sĩ đã gặp trước khi có vaccine.
Tiến sĩ Gerard nói rằng COVID-19 không còn giống như thực tế từng thấy ở New York, Mỹ, Italia và những nơi khác trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Khi đó những người trẻ tuổi bị viêm phổi tử vong. Những gì mà chúng ta đang thấy rất khác nhờ tiêm chủng.
Chúng tôi hiện gặp những bệnh nhân phức tạp hơn nhiều.
Khi bệnh nhân lớn tuổi, mắc bệnh lý và thường rất khó để xác định vai trò của virus trong tình trạng sức khỏe của họ.
Nhóm nghiên cứu do Phó giáo sư Retsu Fujita tại Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế Nhật Bản dẫn đầu đã phát hiện rằng.
Mức kháng thể trung bình sau khi tiêm mũi nhắc lại ở người uống rượu là thấp hơn 15%.
So với những người không uống rượu.
Đây là nghiên cứu quy mô lớn đầu tiên của Nhật Bản tập trung vào tác động từ việc uống rượu.
Đối với hiệu quả của việc tiêm liều vaccine tăng cường.
Nhóm của ông Fujita bắt đầu nghiên cứu này từ tháng 11 năm 2021 đối với khoảng 1.000 người tại trường đại học này.
Trong cuộc khảo sát mới nhất của chương trình nghiên cứu, họ đã kiểm tra lượng kháng thể trong máu của 187 người.
Trong độ tuổi từ 21 đến 77 đã được tiêm hai liều vaccine COVID-19 từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2021.
Và tiêm mũi nhắc lại của Pfizer vào tháng 12 năm 2021.
Trong số đó, có 102 người thừa nhận có uống rượu, 83 người không uống và hai người không trả lời.
Khảo sát không hỏi cụ thể về lượng rượu họ tiêu thụ.
Kết quả cho thấy không có sự khác biệt về mức độ kháng thể giữa nam và nữ.
Nhưng nhóm nghiên cứu cho biết, những người hút thuốc lá có xu hướng có lượng kháng thể thấp hơn những người không hút thuốc.
Dù vậy, tác động từ việc hút thuốc lá đối với các kháng thể chống virus SARS-CoV-2 vẫn nhỏ hơn.
So với việc uống rượu.
Nhìn chung, uống rượu ảnh hưởng tiêu cực đến khả năng tăng cường miễn dịch của vaccine.
Ông Fujita giải thích rằng trong trường hợp tiêm vaccine COVID-19.
Thói quen uống rượu dường như hạn chế sự gia tăng kháng thể bằng cách làm giảm chức năng gan.
Cũng như gây áp lực cho đường ruột, nơi tập trung khoảng 70% tế bào miễn dịch.
Mức độ kháng thể của 187 người trong cuộc khảo sát đã tăng trung bình khoảng 34 lần sau khi tiêm nhắc lại.
Nhóm nghiên cứu cũng chỉ ra rằng lượng kháng thể ở những người trẻ tuổi cao hơn.
So với người lớn tuổi.
Chương trình tiêm chủng tăng cường của Nhật Bản đang diễn ra chậm chạp.
Chỉ có khoảng 30% số người đủ điều kiện đã đủ mũi tiêm thứ ba vào cuối tháng 1 năm 2021.
Tức 2 tháng sau khi triển khai chiến dịch.
Phó giáo sư Retsu Fujita cho biết, mức kháng thể sau tiêm chủng của người cao tuổi.
Có thể thấp hơn so với những người trẻ tuổi, nhưng họ đạt đủ lượng cần thiết khi tiêm nhắc lại.
Những nghiên cứu về mức độ hiệu quả của mũi tiêm thứ ba luôn cho thấy những kết quả tích cực.
Của mũi tiêm tăng cường này.
CDC Mỹ vừa công bố dữ liệu mới nhất về hiệu quả thực tế của mũi ba vaccine COVID-19.
Theo một bản cập nhật mới từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Những người Mỹ đã tiêm mũi vaccine tăng cường COVID-19 có nguy cơ tử vong do SARS-CoV-2.
Thấp hơn 97 lần so với những người không tiêm.
Ngoài ra, những người Mỹ được tiêm hai liều vaccine có nguy cơ tử vong do COVID-19.
Thấp hơn 14 lần so với những người không tiêm.
Tiến sĩ bác sĩ Rogers.
Walensky, giám đốc CDC Mỹ, cho biết trong một cuộc họp báo của nhóm phản ứng COVID-19 Nhà Trắng.
Những dữ liệu này xác nhận rằng việc tiêm chủng và liều tăng cường tiếp tục bảo vệ.
Chống lại bệnh nặng và nhập viện ngay cả trong làn sóng gia tăng số ca nhiễm Omicron.
Bà Walensky nói thêm, nếu bạn không tiêm liều tăng cường vaccine COVID-19.
Bạn đã không tối ưu hóa khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng và tử vong.
Và bạn nên tiêm chủng và tiêm tăng cường nếu bạn đủ điều kiện.
Bà Walensky đã trình bày những dữ liệu này vào thứ Tư tuần trước.
Dựa trên báo cáo từ 25 khu vực của Mỹ.
Cũng theo dữ liệu từ CDC, tỷ lệ tử vong trung bình mỗi tuần đối với những người không được tiêm chủng.
Là 9,7 trên 100.000 người so với 0,7 trên 100.000 người ở những người đã được tiêm đầy đủ.
Và 0,1 trên 100.000 ở những người đã được tiêm liều tăng cường.
Tiến sĩ bác sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Cho biết trong cuộc họp báo.
Dữ liệu thực sự rõ ràng đến kinh ngạc, nhấn mạnh tầm quan trọng của liều tăng cường.
Tiến sĩ Fauci cũng khuyến khích tiêm vaccine cho những người đang mang thai.
Và những cặp vợ chồng có thể muốn có con trong thời gian sắp tới.
Ông nhấn mạnh hai nghiên cứu gần đây cho thấy tiêm phòng cho cả hai vợ chồng.
Không ảnh hưởng đến khả năng sinh sản, bao gồm cả thụ tinh trong ống nghiệm.
Trong khi đó, khả năng sinh sản suy giảm tạm thời ở những người đàn ông bị nhiễm COVID-19.
Các cặp vợ chồng có khả năng thụ thai thấp hơn 18.
Nếu nam giới nhiễm coronavirus trong vòng 60 ngày trước chu kỳ kinh nguyệt của nữ giới.
Bên cạnh Việt Nam thì nhiều nước cũng đang triển khai tiêm mũi ba cho người dân.
Mặc dù vaccine COVID-19 là giải pháp an toàn hiệu quả để đối phó với COVID-19.
Nhưng theo dữ liệu y tế, chúng có thể đi kèm với một số tác dụng phụ.
Dữ liệu mới được chính phủ Anh công bố cũng cho thấy nhiều tác dụng phụ.
Mà những người tiêm vaccine phải trải qua.
Trong số các tác dụng phụ này, có một dấu hiệu xuất hiện rất nhanh.
Có thể xảy ra ngay sau khi tiêm.
Đó là tác dụng phụ nhịp tim nhanh.
Theo tờ Express của Anh, nghiên cứu giải thích rằng triệu chứng này thường xảy ra.
Sau khi tiêm chủng và không nghiêm trọng và không kéo dài.
Báo cáo của chính phủ Anh nói rằng, những loại phản ứng này là biểu hiện.
Của phản ứng miễn dịch bình thường của cơ thể.
Đối với vaccine thường gặp ở hầu hết các loại vaccine.
Và có xu hướng hết trong vòng 1 đến 2 ngày.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC Mỹ liệt kê nhịp tim nhanh.
Là một trong những dấu hiệu của phản ứng dị ứng nghiêm trọng.
Các dấu hiệu khác của phản ứng dị ứng được CDC Mỹ liệt kê.
Bao gồm khó thở, sưng họng, phát bang.
CDC Mỹ giải thích rằng người có phản ứng dị ứng.
Cần được điều trị bằng thuốc chuyên biệt và cần được cấp cứu.
Nhưng tác dụng phụ đặc biệt này của vaccine Pfizer là rất hiếm.
Theo báo cáo của chính phủ Anh.
Các tác dụng phổ biến hơn đối với vaccine Pfizer là đau chỗ tiêm.
Mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, ớn lạnh, đau khớp, sốt.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả.
Trong việc ngăn chặn một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh.
Hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra.
Ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 33 nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine COVID-19.
Nhưng vẫn nhiễm Omicron, thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ.
Tất cả đều đã xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Một số người, đặc biệt là đối tượng.
Bại vaccine sẽ coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả.
Tuy nhiên, điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta.
Giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp khả năng tránh nhiễm virus.
Tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh.
Không ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó.
Và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó.
Vậy nhưng lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác.
Đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém, thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc.
Không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90.
Rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện, số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này.
Khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế.
Chống lại Omicron, tuy nhiên khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần so với người dưới 40 tuổi.
Cần lưu ý dù Omicron.
Có thể ít nghiêm trọng hơn so với người đã tiêm chủng đầy đủ.
Đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.